Trong những ngày qua, mưa lũ lớn liên tục kéo dài đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng, tài sản và đời sống của người dân.
Tại một số khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Hưởng ứng lời kêu gọi của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đoàn thể, dự kiến Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ ủng hộ.
Và trao tặng 2.500 thẻ bảo hiểm y tế cho người dân tại 10 tỉnh miền Trung và một số địa phương bị thiệt hại do bão lũ thời gian qua.
Đối tượng được tặng thẻ bảo hiểm y tế là những người thuộc diện tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
nhưng chưa tham gia tại 10 tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng nghiêm trọng của bão lũ.
Đó là các địa phương Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và Kon Tum.
Dự kiến tại mỗi tỉnh thành phố sẽ có tối đa 250 thẻ bảo hiểm y tế được trao tặng cho người dân.
Tại các huyện xã bị thiệt hại nặng do bão lũ.
Song song với hoạt động này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng chỉ đạo Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục kêu gọi sự ủng hộ của các tổ chức cá nhân.
Quyên góp tiền để mua thẻ bảo hiểm y tế tặng cho người dân bị thiệt hại do bão lũ vừa qua.